Liên quan đến vụ xe ben bất ngờ bốc cháy khi đang di chuyển trên quốc lộ 51.
Đoạn qua xã Phước Thái, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, khiến giao thông ùn tắc nhiều giờ.
Lực lượng chức năng cho biết đã khắc phục xử lý hiện trường và điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Khoảng 10 giờ 30 phút, chiếc xe tải ben biển số tp hcm lưu thông trên quốc lộ 51.
Hướng từ Vũng Tàu đi Đồng Nai.
Khi đến khu vực xã Phước Bình, huyện Long Thành, chiếc xe này bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Ngay lập tức tài xế đã mở cửa chạy ra khỏi xe.
Nhiều người đến hỗ trợ nhưng ngọn lửa vẫn bốc cháy ngùn ngụt.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Long Thành.
Điều động ba xe chuyên dụng cùng nhiều chiến sĩ đến hiện trường dập tắt ngọn lửa.
Bước đầu nghi lửa xuất phát từ khu vực thùng xe.
Sau đó cháy lên cabin rồi bao trùm toàn bộ chiếc xe.
Rất may vụ cháy không gây thương vong về người, nhưng chiếc xe bị hư hỏng nặng.
Giao thông trên quốc lộ 51 bị ủng tắc kéo dài nhiều giờ.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục làm rõ.